Tạm khép lại câu chuyện về bóng đá, thưa quý vị và các bạn.
Năm 2018, trên khắp đất nước Việt Nam có rất nhiều câu chuyện đẹp về lòng nhân ái.
Về tình yêu thương, về tinh thần dũng cảm.
Đó là những con người có nghị lực phi thường, là những người lạc quan vào cuộc sống.
Chính họ đã tạo ra những nguồn cảm hứng sâu sắc đến cộng đồng trong năm qua.
Nếu bạn cầm trên tay cuốn sách này.
Bạn sẽ bước chân vào 22 câu chuyện nhỏ của 22 bệnh nhân nhi mắc bệnh hiếm.

Câu chuyện của chị Trang là một trong 22 câu chuyện trong cuốn sách Hear Our Stories.
Hãy lắng nghe câu chuyện của chúng tôi.
Đó là câu chuyện đầy cảm xúc của những ông bố bà mẹ.
Trong quá trình đi tìm và.
Điều trị bệnh cho những đứa con mắc bệnh hiếm.
Trên thế giới hiện có khoảng 7.000 bệnh hiếm.
Khoảng 30% trẻ nhỏ mắc bệnh hiếm không bước qua 5 tuổi.
95% ca mắc chưa có khả năng điều trị khỏi hẳn.
Mỗi bé đều phải đối mặt với hành trình chữa bệnh cả đời.
Thế nhưng, những ông bố bà mẹ này luôn lạc quan về một tương lai tốt đẹp.
Khi mà sinh ra được một đứa con khỏe mạnh.
Bình thường, đấy là một điều hạnh phúc, đấy là một đặc.
Ân của Thượng Đế rồi.
Nên là đôi khi mình nên bằng lòng với những gì mình có.
Và những gia đình mà đã có con bị bệnh hiếm.
Thì phải cố gắng và tin tưởng vào một tương lai tươi đẹp. Năm 2000.
Hãy lắng nghe câu chuyện của chúng tôi.
Là một trong 6 dự án đã giành giải thưởng.
Của công ty đa quốc gia Sanofi Genzyme.
Giải thưởng hỗ trợ nhóm.
Tác giả phát triển dự án nâng cao nhận thức cộng đồng về bệnh hiếm.
Hơn hết, cuốn sách nhỏ này giúp cộng đồng hiểu hơn về bệnh hiếm.
Để những ông bố bà mẹ có con mắc bệnh này.
Không còn đơn độc trên hành trình chữa trị cho con.
Đây là những hình ảnh đầy cảm xúc của đội tuyển rowing nữ Việt Nam.
Tại Đại hội Thể thao châu Á ASEAN 2018.
Với thành tích 7 phút 01 giây 11.
Các cô gái Việt Nam vượt xa đối thủ.
Để hiện thực hóa.
họ vượt xa giấc mơ vàng
Tại một trong những đại hội thể thao lớn nhất châu lục.
Ít ai biết rằng.
Đằng sau hành trình bước lên bục vinh quang.
Của các cô gái Tạ Thanh Huyền.
Lường Thị Thảo, Hồ Thị Lý, Phạm Thị Thảo.
Là sự hy sinh trong thầm lặng.
Trong đội đua thuyền nữ Việt Nam.
Lường Thị Thảo là vận động viên trẻ nhất.
Trước thềm ASEAN 2018.
Thảo từng bị đánh giá là non.
Khi dấn thân vào một giải đấu lớn.
Tuy nhiên, Thảo đã chứng minh điều ngược lại.
Sau khi cùng đồng đội.
Trở thành nhà vô địch mới của ASEAN.
khi mới mười chín tuổi
9 tuổi. Cảm xúc của em lúc đạt giải lúc đấy.
Thì thực sự là chúng em rất xúc động.
Rất cảm động.
Bởi vì chúng em không nghĩ là chúng em sẽ đoạt huy chương vàng.
Trước khi xuống thì em cũng có tâm lý.
Lúc trước thi đấu thì em cũng có tâm lý.
Và cùng nhau cố gắng.
Và cùng nhau cố gắng để chiến thắng bản thân mình.
Rồi động viên nhau.
Trước khi giống cái lề.
Giải tỏa cái tâm lý của mình trước khi thi đấu.
Thì tụi em phải cùng nhau động viên nhau.
An ủi nhau rồi lại trước khi vào đường đua.
Em đã cùng nhau hát cái bài.
Quốc ca Việt Nam với lại niềm tin chiến thắng.
Trong cái hối hả của những ngày Tết.
Những cô gái đội tuyển đua thuyền Việt Nam.
Vẫn hăng say luyện tập.
Để chuẩn bị cho những giải đấu mới.
Vợ chồng chị Trang vẫn ở viện.
Để điều trị cho bé.

Họ, những con người bình thường như bao chúng ta.
Đang chứng minh rằng.
Chỉ cần có tình yêu, có mơ ước, có quyết tâm.
Thì việc có khó khăn gian lao đến mấy.
Trái ngọt vẫn luôn ở phía trước.